Từ tin báo của quần chúng nhân dân, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại xã Mỹ Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Phát hiện một nam thanh niên đang đứng trước cây xăng Dung Bảy, trên tay cầm 6 hộp kim loại màu trắng có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác yêu cầu kiểm tra hành chính thì phát hiện trong 6 hộp kim loại có chứa đạn súng săn. Đối tượng khai nhận đang mang đi để bán cho khách.
Quá trình làm việc, nam thanh niên tên là Nguyễn Đình Ngọc sinh năm 1997, trú tại xã Mỹ Thành, huyện Yên Thành.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ hành chính đối với Nguyễn Đình Ngọc và tăng vật, đồng thời tiến hành khám xét tại nhà Ngọc.
Đã phát hiện và thu giữ ba khẩu súng săn, ba khung súng săn, hai ống kính ngắm súng săn, hai máy bơm hơi nén khí, một hồ phụ tùng.
Linh kiện lắp ráp, 19 hộp đạn có trọng lượng 7 kg, 30 báng súng bằng gỗ tự chế và một số linh kiện dùng để lắp ráp súng tự chế.
Nguyễn Đình Ngọc khai nhận về hành vi chế tạo và tàng trữ số súng và thiết bị súng săn trên.
Liên quan đến vụ án cướp tài sản của xe ôm vô cùng liều lĩnh xảy ra vào ngày 13 tháng 5 vừa qua tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Công an huyện Thanh Hà đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam đối với đối tượng Vũ Ngọc Trung, trú tại tỉnh Hà Giang về tội cướp tài sản.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 5, tại khu vực đường Giải phóng thành phố Hà Nội.
Trung đã đóng giả người thuê xe ôm nhờ anh Đào Quốc Việt sinh năm 1996 ở tỉnh Hòa Bình trở về xã Tân Việt, huyện Thanh Hà. Khi đi.
Đến đoạn đường vắng tại thôn Ngọc Lộ, Trung đã lấy dao thủ sẵn trong ba lô đâm vào cổ anh Việt khiến anh bị thương nặng.
Mặc dù vậy, anh Việt vẫn cố gắng chống cự nên Trung không thực hiện được việc cướp tài sản.
Sau đó Trung đã rời khỏi hiện trường rồi trốn lên thành phố Hà Nội.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Thanh Hà đã vào cuộc xác minh.
Sau đó phối hợp với công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội truy bắt Trung khi đang lẩn trốn tại quận Hoàng Mai.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trong số 14 thanh niên đã gây ra vụ hỗn chiến nghiêm trọng có sử dụng hung khí xảy ra vào tối ngày 20 tháng 5 trên đường An Thượng 16.
Cụ thể, Ngô Hoàng Duy, Nguyễn Minh Hoàng và Nguyễn Tấn Thanh cùng chú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng đang ngồi nhậu.
Thì đã được Trần Phước Pháp rủ đi đánh nhau.
Nhóm này đã đồng ý và rủ thêm khoảng 10 thanh niên khác cùng đến nhà Pháp.
Lấy hung khí là các loại dao tự chế đi tìm gặp bị hại.
Trong quá trình rượt đuổi truy sát, bị hại đã vấp ngã nên cả nhóm đã chém liên tiếp khiến bị hại gục tại chỗ.
Gây án xong cả nhóm đã bỏ trốn.
Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn đã nhanh chóng triển khai lực lượng điều tra.
Và sau 2 ngày đã bắt giữ được hầu như toàn bộ nhóm thanh niên manh động này.
Riêng đối với Trần Phước Pháp là kẻ chủ mưu đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan điều tra kêu gọi Pháp mau đến đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tang 19 đối tượng đang tổ chức đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại một nhà dân ở xã Đông Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Các đối tượng bị bắt quả tang hơn 2 phần 3 là phụ nữ đến từ thành phố Cần Thơ và các tỉnh Hậu Giang, Sóc Trăng, Vĩnh Long.
Tăng vật tạm giữ tại chiếu bạc gồm 1.200.000 đồng, 24 bộ bài tay.
Trong đó có 4 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người và khu vực xung quanh, cơ quan công an còn tạm giữ gần 60 triệu đồng, 17 điện thoại di động và 15 xe mô tô.
Tiếp theo là các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội giết người.
Đối tượng Đinh Văn Bảy, hộ khẩu thường trú tại xã Dân Tiến, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên.
Có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hợp, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Cường, xã Phú Thịnh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Cao 1m58, sống mũi hơi khum và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau cánh mũi phải.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hưng.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xóm 7, xã Hợp Thành, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Có sẹo chấm cách 0,1 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.